xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo
Nguyễn Thị Mai Ngọc là vợ của Hiền đã cùng với các đối tượng thuê xe ô tô lên nơi làm việc của Hiền để đánh ghen.
Tại đây các đối tượng đã đánh Mỹ Ngọc, đồng thời quay phim phát trực tiếp lên mạng xã hội.
Sau đó cả nhóm đã đưa Mỹ Ngọc lên xe trở về nhốt tại quán karaoke và điện thoại cho gia đình của Mỹ Ngọc.
Phải đem số tiền đã nợ đến trả thì mới cho Mỹ Ngọc về nhà.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Riêng đối tượng Nguyễn Thị Mai Ngọc do đang nuôi con nhỏ nên đã được tại ngoại để phục vụ công tác.
Điều tra và hiện vụ việc đang được công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, với giá trị tài sản lớn, nhỏ gọn, dễ cất giấu, tàng trữ và mua bán.
Vàng luôn luôn có sức hấp dẫn đối với những đối tượng trộm cắp cướp giật.
Đặc biệt là hầu hết các cửa hàng vàng hiện nay nằm sát các đường giao thông lớn.
Lực lượng bảo vệ yếu lại thiếu các biện pháp an ninh.
Và đây là những yếu tố tạo thuận lợi cho các đối tượng gây án rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Vụ việc hàng loạt cửa hàng vàng trên địa bàn.
Tỉnh Hậu Giang bị cướp với thủ đoạn tinh vi vừa mới xảy ra gần đây.
Tiếp tục là lời cảnh báo đến chủ các cửa hàng vàng.
Trong việc bảo vệ tài sản và an toàn tính mạng cho chính mình.
Đây là những hình ảnh được ghi lại bởi camera giám sát.
Tại một tiệm vàng ở phường Trà Lồng, thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Lúc gần 14 giờ chiều ngày 8 tháng 11.
Sau khi đặt cục tiền dày cộp lên quầy.
Người khách đề nghị chủ tiệm vàng bán cho một số trang sức.
Tương ứng với số tiền 150 triệu đồng vừa bán đất.
Tưởng gặp khách sộp, chủ tiệm vàng không chút nghi ngờ.
Đeo thử cho người thanh niên một chiếc lắc và một sợi dây chuyền vàng 17K.
Tổng cân nặng hơn 3 lượng.
Nhưng do còn dư tiền nên khách quyết định mua thêm một chiếc nhẫn.
Trong lúc chủ tiệm vàng chuẩn bị tính tiền.
Thì đối tượng đã nhanh chóng tẩu thoát.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Công an thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Liền truy đuổi theo hướng tẩu thoát của đối tượng.
Và phối hợp cùng công an phường Vĩnh Tường.
Bắt được hung thủ cùng tăng vật.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng khai tên Phạm Thanh Tú.
Sinh năm 1992, chú xã Tân Thới, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Trước khi bị bắt khoảng hơn nửa tháng.
Tú còn đến hai tiệm vàng ở huyện Vị Thủy và thành phố Vị Thanh của tỉnh Hậu Giang.
Giả vờ hỏi mua vàng và đeo thử.
Khi chủ tiệm sơ hở thì lên xe mô tô đậu sẵn bên ngoài bỏ chạy.
Rồi đem vàng lên thành phố Cần Thơ bán được tổng cộng hơn 100 triệu đồng.
Dùng để tiêu xài và trả nợ.
Trước đây em có đi mua vàng.
Thì thấy mà chủ tiệm vàng người ta cho những người mà mua đã thử.
Thì mới suy nghĩ cái định là lợi dụng.
Lúc mà cho thử đó mới đi mấy ta đi.
Xong rồi em mới chọn lại là những cái tiệm vàng mà vắng người.
Thứ nhất là vắng người.
Thứ hai là chỉ một người trông coi.
Thứ ba là đường dễ đi.
Thứ nhất là chủ tiệm vàng nên.
Bố trí nhân viên bảo vệ.
Hoặc là bố trí camera để giám sát bảo vệ tài sản của mình.
Thứ hai là khi có khách đến mua vàng.
Thì chủ tiệm vàng nên lưu ý.
Cho khách thử là từng món trang sức.
Chứ mình không nên là đưa nhiều món trang sức cùng một lúc.
Để tránh cái việc đối tượng lợi dụng để chiếm đoạt tài sản.
Thứ ba là khi bị chiếm đoạt tài sản.
Thì chỗ bà con nên là báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Để.
Phối hợp.
Là truy bắt đối tượng.
Cũng điển hình như vụ này là sau khi là.
Bị chủ tiệm vàng bị chiếm đoạt tài sản.
Thì đã thông báo cơ quan công an.
Phối hợp đã bắt được đối tượng ngay sau đó.
Đấu tranh với Phạm Thanh Tú.
Công an thị xã Long Mỹ còn tìm ra đồng phạm.
Là Đặng Thị Bé Hai.
Sinh năm 1996.
Chú xã Hỏa Lựu.
Thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Long Mỹ.
Đã khởi tố tạm giam Tú và bé Hai.
Cùng hành vi cướp giật tài sản.
cướp giải tài sản
Vụ việc một lần nữa là lời cảnh giác đối với người dân.
Trước các loại tội phạm như trộm cắp.
Cướp giật tài sản vào những ngày cuối năm.
Một vụ tai nạn lao động vừa xảy ra.
Vào chiều ngày hôm qua.
Tại công trình đang thi công thuộc tổ 6.
Phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Làm một công nhân tử vong.
Vào thời điểm trên, trong lúc đang thi công.
Tại khu vực khoan trụ bê tông.
Một công nhân đã bị thương.
Được người dân địa phương đưa đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi.
Tuy nhiên nạn nhân đã tử vong sau đó.
Nạn nhân được xác định là anh Lê Văn Khánh.
Tuổi, trú tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Là công nhân của một công ty khảo sát.
Xây dựng tại thành phố Đà Nẵng.
Sau khi xảy ra vụ tai nạn.
Công an thành phố Quảng Ngãi đã tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi để làm rõ vụ việc.
Bản tin 113 online tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Ghi nhận về thiệt hại do cơn bão.
Theo báo cáo của các địa phương.
Thống kê thiệt hại ban đầu do cơn bão số mười ba.
Đã khiến 19 người bị thương.
Khi chẳng chống nhà cửa.
Quảng Bình là 8 người, Quảng Trị 7 người.
Đà Nẵng một người và Quảng Nam là ba người.
Về nhà ở.
Nhà bị sập tại Thừa Thiên Huế.
năm bảy trăm năm mươi năm ngôi nhà bị hư hại tốc mái
Tại Hà Tĩnh là.
quảng bình là hai trăm ba mươi một
Quảng Trị là tám.
Thừa Thiên Huế là.
4.687.
Chủ yếu là tốc mái một phần.
Và hiện nay tỉnh đang ra soát phân loại.
Tại Đà Nẵng là 22 ngôi nhà.
Bị hư hại tốc mái.
Về tàu thuyền, 17 tàu thuyền bị chìm.
Hư hỏng tại nơi neo đậu.
Quảng Bình là 3, Quảng Trị là 1.
Thừa Thiên Huế là 11 và Đà Nẵng là 2.
Về thủy lợi, 540 mét kè bị hư hỏng.
Gần 39 km.
Bờ sông bờ biển tiếp tục bị sạt lở.
Quảng Trị là 13,3 km.
Thừa Thiên Huế là gần 26 km.
Và để tiếp tục ứng phó với mưa bão.
Tổng cục Phòng chống thiên tai.
Yêu cầu tiếp tục theo dõi chặt chẽ.
Diễn biến của mưa lũ sau bão.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua.
Thiên tai liên tiếp, đặc biệt là cơn bão số 13.
Đã để lại hậu quả nghiêm trọng đối với người dân miền Trung.
Những trận mưa lũ sạt lở núi kinh hoàng.
Đã khiến cho hàng chục người tử vong.
Hàng trăm người dân đã lâm vào cảnh.
Mất nhà cửa và trắng tay.
Hiện nay các địa phương đang tích cực khắc phục hậu quả.
Và ổn định cuộc sống cho người dân.
Tại tỉnh Quảng Trị đang khẩn trương khắc phục hậu quả.
Do cơn bão số 13 gây ra.
Tại huyện đảo Cồn Cỏ.
Cán bộ chiến sĩ cùng người dân đang tích cực.
Cắt thu dọn cây xanh bị đổ ngã.
Lập lại mái nhà, vệ sinh nhà cửa.
Và trên các tuyến đường.
Còn tại huyện Triệu Phong, Ủy ban nhân dân huyện đã chỉ đạo.
Các lực lượng tập trung hỗ trợ người dân.
Sửa chữa nhà bị hư hỏng, sớm ổn định cuộc sống.
Trong khi đó tại Quảng Bình.
Cơn bão số 13 đã làm 8 người bị thương.
Hơn 1.800 nhà dân.
Công sở bị tốc mái, hư hỏng nhiều đường dây.
Cột điện khiến hơn 177.000 hộ dân.
Đã mất điện.
Chính quyền địa phương huy động lực lượng quân sự.
Công an, biên phòng khẩn trương giúp người dân.
Khắc phục hậu quả, sớm ổn định cuộc sống.
Theo công an huyện Bắc Trà My.
Tỉnh Quảng Nam, lực lượng chức năng đã tìm thấy.
Thi thể nạn nhân trong vụ sạt lở đất đá.
Ở thôn 4 xã Trà Tân.
trước đó vào ngày mười một tháng mười một
Tại tuyến đường quốc lộ 40B đoạn qua.
Thôn 4 xã Trà Tân đã xảy ra sạt lở đất.
làm một người mất tích, một người bị thương.
Còn tại Thừa Thiên Huế.
Các đơn vị điện lực đã nỗ lực khắc phục.
Sự cố do ảnh hưởng của cơn bão số 13.
Cấp điện trở lại cho khoảng 95% khách hàng.
Khoảng 5% số khách hàng còn lại.
Chủ yếu ở khu vực ngập úng.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Lực lượng công an chính quy vừa được bố trí.
Về các xã đã đóng vai trò nòng cốt đi đầu.
Trong thực hiện nhiệm vụ ứng phó.
Phòng chống thiên tai tại cơ sở.
Cho nhân dân trong việc khắc phục.
Giúp người dân ổn định cuộc sống.
Và ghi nhận sau đây vừa được thực hiện tại Quảng Ngãi.
Những ngày qua, lực lượng công an xã Hành Dũng.
Huyện Nghĩa Hành luôn có mặt.
Tại các trường học bị thiệt hại nặng nề do bão.
Để tham gia khắc phục, dọn vệ sinh.
Sớm đưa học sinh trở lại lớp sau bão.
Trận lũ quét kinh hoàng do bão số 9 gây ra.
Làm gần 20 ngôi nhà ở làng Măng Rinh.
Thôn Măng He, xã Sơn Bua.
Huyện Sơn Tây bị sập.
Cuốn trôi, hư hỏng trong đêm.
Nhưng không có người thương vong.
Bởi trước đó lực lượng công an xã Sơn Bua.
Đã tham mưu chính quyền địa phương.
Khẩn trương di rời dân đến nơi an toàn trước khi lũ càn quét.
Công an chính quy là đều đảm bảo.
Đi khắp các.

Thông báo là giúp dân rất là an toàn.
Như thế đối với sông Bua là chúng ta là.
Phải nói là người dân an toàn hết.
Thì đối với công an chính quy này.
Về địa phương là chúng tôi rất là phấn khởi.
Có trách nhiệm.
Thường xuyên trực.
Khi có tình huống xảy ra trên địa bàn.
Khi tăng cường công an chính quy về cơ sở.
Lực lượng công an chính quy đã chủ động với.
Các phương án kế hoạch và bố trí lực lượng.
Để sẵn sàng phối hợp với chính quyền địa phương.
Cứu nạn, cứu hộ an toàn giao thông.
Tham gia ứng phó, khắc phục hậu quả.
Thiên tai, vừa đảm bảo tốt tình hình.
An ninh trật tự, ngăn chặn, khống chế.
Được dịch bệnh covid 19.
Lực lượng công an chính quy về xã.
Vừa phát huy tốt cái vai trò bảo đảm.
Trật tự ở địa phương.
Cũng là một trong những lực lượng nòng cốt.
Cùng với địa phương.
Trong công tác phòng chống thiên tai.
Theo phương châm 4 tại chỗ.
Không chỉ thực hiện tốt nhiệm vụ đảm bảo.
An ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Lực lượng công an xã chính quy với tinh thần.
và trách nhiệm của mình.
Đã giúp đỡ nhân dân trong cơn nguy khó.
Qua đó góp phần xây dựng hình ảnh.
Người chiến sĩ công an đẹp hơn trong mỗi người dân.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19.
Vẫn đang diễn biến phức tạp.
Cùng với các biện pháp phòng chống dịch của chính phủ.
Công an thành phố Hà Nội vẫn tiếp tục.
Và chủ động nắm chắc tình hình.
Quản lý chặt chẽ công tác quản lý nhân hộ khẩu.
Tại các cơ sở lưu trú.
Quản lý xuất nhập cảnh đối với các trường hợp.
Người nước ngoài, người Việt Nam.
Từ vùng dịch nhập cảnh vào Việt Nam.
Nhằm góp phần hiệu quả vào công tác phòng chống dịch bệnh.
Đều đặn mỗi ngày, các cán bộ chiến sĩ.
Đội an ninh công an quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Lại xuống địa bàn.
Ra soát, kiểm tra các cơ sở lưu trú.
Như nhà nghỉ, khách sạn, nhà cho thuê.
Có người nước ngoài tạm trú.
Nhất là các cơ sở kinh doanh dịch vụ nhạy cảm.
Có yếu tố nước ngoài như vũ trường, quán bar, nhà hàng.
Nhằm tuyên truyền, nhắc nhở.
Các cơ sở kinh doanh, khách du lịch.
Chấp hành nghiêm công tác phòng chống dịch.
Cũng như việc đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đội an ninh thường xuyên phối hợp với công an phường.
Tiếp tục triển khai các biện pháp.
Đi từng nhà rà từng ngõ.
Đến từng nơi, từng cơ sở mà có người nước ngoài lưu trú.
Vừa phục vụ công việc thẩm tra hộ khẩu.
Vừa thực hiện cái việc mà.
Rà soát, nắm tình hình thật chặt.
Số người nước ngoài hiện đang tạm trú trên địa bàn.
Số người đi người đến.
Có thể là số mới qua cách ly.
Mới đến hoặc là số mà từ các đơn vị khác.
Từ các tỉnh thành khác.
Người ta có ra Hà Nội thì anh em đều có cập nhật thường xuyên.
Phối hợp quản lý rất là chặt.
Thứ hai là tiếp tục thực hiện công tác phòng chống dịch.
Hướng dẫn các cơ sở về cái việc.
Khai báo y tế, rồi việc.
Phối hợp với cơ quan chức năng, công an phường.
Công an quận phối hợp với các lực lượng.
Của chính quyền y tế trong cái việc mà.
Nắm tình hình về con người.
Có dấu hiệu liên quan đến dịch bệnh.
Để tiếp tục làm tốt công tác phòng dịch trên địa bàn.
Qua kiểm tra rà soát.
Lực lượng công an phát hiện.
Một số cơ sở kinh doanh lưu trú vi phạm hành chính.
Về không thực hiện đầy đủ các quy định.
Về quản lý an ninh trật tự.
Đối với ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Và đây là một ví dụ điển hình.
Trong quá trình rà soát cán bộ đội an ninh công an quận Ba Đình.
Phát hiện chủ cơ sở này.
Đã cho người nước ngoài lưu trú qua đêm.
Mà không khai báo tạm trú.
Cũng không hướng dẫn người nước ngoài khai báo.
đối với những trường hợp không hợp tác
Chúng tôi sẽ cương quyết với chủ hộ.
Cũng như là đối với những người có trách nhiệm.
Về việc quản lý người nước ngoài.
Tại cơ sở nhà nơi nhà ở trọ.
Và chúng tôi có thể là mời lên làm việc.
Tại cơ quan công an.
Còn đối với những người nước ngoài mà người ta không hợp tác.
Chúng tôi sẽ trao đổi với họ về việc là họ có thể liên hệ với các đại sứ quán.
Và tôi nghĩ rằng là người dân cũng sẽ ủng hộ.
Tạo điều kiện cho lực lượng công an.
Để làm nhiệm vụ đảm bảo cho cái việc.
Phòng chống dịch Covid này.
Hiện có khoảng hơn 4.200 người nước ngoài.
Đang tạm trú trên địa bàn quận Ba Đình.
Với tổng số khách sạn, nhà khách, nhà nghỉ.
Homestay là một trăm.
Và 534 nhà cho thuê.
Có người nước ngoài tạm trú.
Do đó, bên cạnh việc thường xuyên kiểm tra.
Nhắc nhở người dân chấp hành nghiêm công tác phòng chống dịch.
Lực lượng chức năng cũng khuyến cáo.
Người dân hạn chế tối đa việc di chuyển.
Đến vùng có dịch hoặc nếu trở về.
Từ vùng có dịch, chấp hành nghiêm.
Việc khai báo y tế tạm trú tạm vắng.
Đối với nơi gần nhất.
Phía chúng tôi thì cũng thường xuyên.
Có cái sự liên hệ.
Và cũng thường xuyên được các anh.
Thông tin đầy đủ.
Về các cái đợt trước dịch, sau dịch.
Cũng như là trong suốt cái quá trình mà.
Cơ sở kinh doanh ạ.
Là sẽ đầy đủ về khai báo tạm trú.
Khai báo đầy đủ.
Về các phòng chống dịch.
Quy định phòng chống dịch.
Quy định về khai báo tạm trú cho người nước ngoài.
Cũng như là cái công tác quản lý người nước ngoài ạ.
Trong cuộc chiến chống dịch covid 19.
Mỗi cán bộ công an cơ sở.
Đều là một cán bộ dân vận.
Áp lực thời gian và khối lượng công việc rất lớn.
Song các anh, các chị.
Không quản ngày.
Thường trực gắn bó với từng ngõ phố.
Tích cực tuyên truyền, giải thích.
Vận động để nhân dân đoàn kết một lòng.
Nhận thức đúng và hành động quyết liệt.
Theo chỉ đạo của Đảng và Chính phủ.